Tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14, các đại biểu Quốc hội hy vọng những vấn đề cử tri quan tâm sẽ được Quốc hội thông qua và giải quyết triệt để.
Việc giám sát việc giải quyết kiến nghị cử tri này thì tôi có thể nhận thấy rằng là chính phủ đã rất nỗ lực, cố gắng.
Cái việc giải quyết thì nó cũng đã bước đầu được đạt được những cái kết quả, nhưng mà nó về mặt thời gian thì cho đến nay thì cũng còn chưa gọi là dứt điểm được hẳn.
Thế thì vì vậy là cử tri rất mong muốn là ở kỳ họp thứ ba này làm sao những cái vấn đề liên quan đến đặc biệt là ví dụ quản lý tài nguyên khoáng sản.
Về vấn đề đặc biệt là khai thác cát và những hậu quả của nó thì phải cần phải được giải quyết dứt điểm.
Tất nhiên là mong muốn thì nhiều, nhưng mà chúng ta phải nhìn vấn đề thực tế, rất thực tế là chúng ta đang đứng trước rất nhiều những cái thay đổi.
Bây giờ không còn là cái chuyện nghi ngại như cách đây 10 năm nữa.
Vậy thì chúng ta giải quyết nó.
Như thế nào thì chúng tôi nghĩ rằng là phải giải quyết tận gốc của vấn đề.
Kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 thì tập trung cao cho cái là xây dựng luật, cái chương trình xây dựng luật chiếm hơn 60.
Thì tôi cũng kỳ vọng là việc xây dựng luật sẽ tạo được cái khung pháp lý tốt hơn cho cái điều hành của chính phủ.
Trong đó đặc biệt là quan tâm đến những dự án luật liên quan đến nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Quốc hội sẽ thông qua một cái nghị quyết rất quan trọng.
Đấy là cái nghị quyết về xử lý nợ xấu.
Và tôi hy vọng là cái nghị quyết này được Quốc hội thông qua thì sẽ tạo hành lang rất quan trọng để cho chính phủ tổ chức thực hiện, khơi thông cái nguồn vốn đang tồn đọng trong xã hội.